Hồi 7 giờ sáng nay ngày 28 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,5 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 360 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ.
Giật cấp 10, bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp.
Đến 7 giờ ngày 29 tháng 12, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở khoảng 14,4 độ vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 300 km về phía nam.
Sức gió ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Do ảnh hưởng của bão số 8 sau suy yếu thành vùng áp thấp.
ở khu vực giữa biển đông và quảng nam
Vùng biển phía nam khu vực Bắc Biển Đông, trong sáng nay có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến 6 giờ ngày 27 tháng 12, đã thông báo kiểm đếm, hướng dẫn cho 54.468 phương tiện.
Với 264.513 người biết diễn biến, hướng di chuyển của bão để chủ động thoát ra hoặc không đi vào khu vực nguy hiểm.
Hiện có 362 tàu với
Sáu ngư dân đang nằm ở khu vực giữa Biển Đông và có khả năng ảnh hưởng bởi bão số 8.
Trong đó có 35 tàu đang nằm trong khu vực nguy hiểm.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng đã có yêu cầu các đơn vị địa phương.
Cần chủ động liên lạc, thông tin kịp thời cho thuyền trưởng.
Chủ các phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão để chủ động phòng tránh.
Đồng thời khẩn trương liên lạc với chủ phương tiện.
Thuyền trưởng của các tàu cá đang hoạt động trong khu vực dự báo bão đi qua.
Để hướng dẫn các phương tiện thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.